Hôm nay ngày 24 tháng 5, kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14 bước sang ngày làm việc thứ 5.
Trong ngày làm việc hôm nay, Quốc hội sẽ nghe và thảo luận nhiều dự án luật như dự án luật quản lý thuế sửa đổi, dự án luật cán bộ, công chức và viên chức.
Cụ thể trong buổi sáng, Quốc hội nghe Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chủ nhiệm Ủy ban Tài chính, Ngân sách của Quốc hội Nguyễn Đức Hải trình bày báo cáo giải trình.
Tiếp thu, chỉnh lý dự án luật quản lý thuế trước khi thảo luận tại hội trường.
Buổi chiều, Quốc hội sẽ nghe tờ trình và báo cáo thẩm tra dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật tổ chức chính phủ và luật tổ chức chính quyền địa phương.
Dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật cán bộ công chức và luật viên chức trước khi thảo luận tại tổ.